hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các trung tâm cách ly quá tải hay việc tách trẻ em ra khỏi cha mẹ vì Covid-19.
đã đặt siêu đô thị hơn 25 triệu dân trong tình cảnh căng như dây đàn.
Nhiều người dân Thượng Hải thể hiện sự mệt mỏi, mất niềm tin vào giới chức trách.
Khi khẩu phần ăn được cung cấp không đủ cho các thành viên trong gia đình.
Việc chủ động đặt hàng cũng gặp nhiều khó khăn vì hàng hóa khan hiếm, giá cả tăng cao.
Một số người cho biết tình hình ngày càng bất ổn, sức chịu đựng của họ đang đạt đến giới hạn.
Sau hơn 2 năm đại dịch bùng phát.
Vết sẹo tâm lý và kinh tế sẽ kéo dài cùng với nỗi bất bình ngày càng tăng sau đợt dịch.
Frank Tsai, một cư dân Thượng Hải lâu năm, ban đầu ủng hộ các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt.
Nhưng giờ đây, ông bị sốc trước tình trạng thiếu thực phẩm và nguồn cung ở Thượng Hải.
Nơi từng được coi là thành phố tiến bộ và được quản lý tốt nhất.
Trước đây Thượng Hải từng theo đuổi chiến lược chống dịch nhẹ nhàng hơn.
Với biện pháp phong tỏa có mục tiêu chỉ áp đặt tại các khu dân cư bị ảnh hưởng.
Ngay cả khi mắc Covid-19 lan rộng vào mùa xuân này.
Các nhà chức trách vẫn khẳng định rằng không cần thiết phải phong tỏa toàn thành phố.
Thế nhưng chính sách này lại bắt đầu bị đảo ngược vào hôm 27 tháng 3.
Khi chính quyền đột ngột thông báo phong tỏa hàng loạt khiến hàng chục triệu cư dân không kịp chuẩn bị.
Người dân coi sự thay đổi này là dấu hiệu cho thấy Bắc Kinh vẫn kiên quyết theo đuổi chính sách.
Cứng rắn Zero Covid với sự xuất hiện của biến chủng mới dễ lây lan như Omicron.
Họ lo ngại rằng ngay cả sau khi hạn chế trên toàn thành phố được dỡ bỏ, việc phong.
Tỏa đột ngột vẫn có thể quay trở lại bất cứ lúc nào.
Tình trạng không chắc chắn này có thể kéo dài trong nhiều năm.
Chính sách chống dịch nghiêm ngặt của Trung Quốc làm xói mòn lòng tin của công chúng đối với giới chức trách.
Đồng thời gây nên nhiều sự mệt mỏi, bất bình cho nhân dân.
Thượng Hải đã nới lỏng hạn chế ở một số khu vực trong tuần này.
Nhưng hầu hết cư dân vẫn được yêu cầu ở yên trong nhà.
Một số người bày tỏ lo lắng vì hết thực phẩm.
Và cho biết họ ngày càng vỡ mộng trước chính sách Zero Covid.
Và đã có nhiều cuộc xung đột giữa người dân và nhân viên y tế.
Cùng những bình luận gắt gao trước các biện pháp phòng dịch của giới chức lãnh đạo.
Song cho đến nay, vẫn chưa có dấu hiệu nào cho thấy Trung Quốc có ý định buông bỏ chính sách Zero Covid với dịch bệnh nước này.